Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội thảo quốc gia không gian an toàn cho phụ nữ và trẻ em, khuyến nghị chính sách.
Hội thảo nhằm phân tích những khoảng trống về chính sách, kiến nghị các giải pháp cụ thể.
Bảo đảm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Theo thống kê của Tổ chức Phụ nữ Liên Hợp Quốc, 34,4% phụ nữ Việt Nam từng bị bạo lực tình dục.
Đứng thứ hai Đông Nam Á.
Bên cạnh đó, thời gian qua hàng chục vụ xâm hại quấy rối tình dục xảy ra với các trẻ em khiến dư luận bức xúc.
Mặc dù đã có nhiều chương trình, chính sách, các đạo luật để bảo vệ, song chưa đủ hiệu quả.
Thực trạng này đặt ra yêu cầu về việc cần xem xét một cách kỹ lưỡng các chiều và không gian an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Hội thảo là cơ hội tốt để các nhà.
Hoạch định chính sách quản lý nhà nước, nhà nghiên cứu cùng trao đổi để xây dựng một bản đồ tích hợp.
Những không gian mà phụ nữ và trẻ em là chủ thể, chỉ ra những khu vực mất an toàn, nguyên nhân gốc rễ của vấn đề.
Từ đó xác định được những nội dung cần quan tâm về chính sách, nghiên cứu, can thiệp nhằm bảo vệ phụ nữ và trẻ em hiệu quả.